Bước hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới. Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có buổi tiếp đồng chí Say Sỉ Sàn Tị Vong, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lào.
Thủ tướng đã chúc mừng các bạn Lào nhân dịp kỷ niệm 43 năm Quốc khánh nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào.
Chúc mừng những thành tựu mà Đảng, Nhà nước và nhân dân Lào anh em đã đạt được trong thời gian qua.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của Đảng Nhân dân Cách mạng Lào.
Sự quản lý và điều hành của chính phủ, sự giám sát của Quốc hội.
Lào sẽ thực hiện thắng lợi nghị quyết đại hội lần thứ 10 của Đảng.
Đánh giá cao kết quả hợp tác cụ thể mà hai bộ tư pháp Việt Nam và Lào đã đạt được trong những năm qua.
Thủ tướng cho rằng việc hợp tác tư pháp là một trong những nội dung quan trọng nhất trong việc hợp tác hai nước nói chung.
Thủ tướng đề nghị hai bộ thời gian tới thực hiện tốt thỏa thuận giữa hai chính phủ liên quan lĩnh vực tư pháp.
Đẩy nhanh tiến độ thực hiện dự án ODA hỗ trợ Học viện Tư pháp Quốc gia Lào.
Sử dụng vốn viện trợ của chính phủ Việt Nam, thực hiện hiệu quả thỏa thuận hợp tác giai đoạn 2015-2020 đã ký.
Bộ trưởng Tư pháp Say Sỉ Sẳn Tị Vông cảm ơn Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã dành thời gian tiếp đoàn.
Cho biết mục đích chuyến thăm này nhằm tiếp tục tăng cường hợp tác giữa hai bộ tư pháp.
Hai bên đã có hội đàm thành công, trao đổi kinh nghiệm trong lĩnh vực tư pháp năm 2018.
Nhất trí đánh giá hai bộ thực hiện rất tốt, vượt mức kế hoạch nhiều nội dung hợp tác đã đề ra.
Bộ trưởng cũng đánh giá cao dự án ODA của Việt Nam hỗ trợ tích cực Bộ Tư pháp Lào về đào tạo cán bộ tư pháp.
Khẳng định hai bộ tư pháp sẽ hợp tác chặt chẽ, hiệu quả hơn nữa.
Đóng góp xứng đáng vào việc phát triển quan hệ đoàn kết hữu nghị đặc biệt hai nước.
Cũng trong chiều nay, Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lào Say Sỉ Sàn Tị Vong đã hội đàm với Bộ trưởng Bộ Tư pháp Lê Thành Long.
Đây là một nội dung quan trọng trong chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam của đoàn đại biểu Bộ Tư pháp Lào.
Để thực hiện chương trình hợp tác giữa hai bộ.
Tại hội đàm, hai bên nhất trí sẽ tiếp tục phối hợp chặt chẽ, triển khai hiệu quả chương trình hợp tác năm 2019 giữa hai bộ tư pháp.
Triển khai thực hiện hiệu quả kết luận hội nghị tư pháp các tỉnh có chung đường biên giới Việt Nam Lào mở rộng lần thứ tư.
Thỏa thuận giữa chính phủ hai nước về giải quyết vấn đề di cư tự do, kết hôn không giá thú trong vùng biên giới hai nước.
Và tăng cường hợp tác đào tạo, bồi dưỡng về luật.
Giữa các cơ sở đào tạo của hai bộ tư pháp.
Ngay sau hội đàm đã diễn ra lễ ký chương trình hợp tác năm 2019 giữa Bộ Tư pháp hai nước.
Lễ trao tặng huân huy chương của nhà nước Lào cho các tập thể cá nhân của Việt Nam có nhiều đóng góp.
Trong việc thúc đẩy quan hệ hợp tác pháp luật và tư pháp giữa Việt Nam và Lào.
Sáng nay, Hội đồng Nhân dân tỉnh Phú Thọ khóa 18, nhiệm kỳ từ năm 2016 đến năm 2021.
Đã khai mạc trọng thể kỳ họp thứ bảy để thảo luận, xem xét, thông qua báo cáo kinh tế xã hội năm hai nghìn mười chín.
Phương hướng nhiệm vụ năm 2019 cùng nhiều nội dung quan trọng khác.
Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ đã dự và chỉ đạo kỳ họp.
Phát biểu ý kiến tại phiên khai mạc, Phó Chủ tịch Quốc hội Đỗ Bá Tỵ ghi nhận và chúc mừng.
Những kết quả trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Phú Thọ đã đạt được trong năm 2018.
Đồng thời nhấn mạnh, trong thời gian tới, Đảng bộ tỉnh Phú Thọ.
Cần tập trung cải thiện môi trường đầu tư, nâng cao năng lực cạnh tranh.
Xây dựng kết cấu hạ tầng cơ sở đồng bộ, nhất là hạ tầng giao thông.
Quản lý chặt chẽ đất đai, tài nguyên khoáng sản, bảo vệ môi trường.
Tích cực áp dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật trong sản xuất nông nghiệp.
Tiếp tục đổi mới tư duy, đổi mới phong cách lãnh đạo, chỉ đạo, tổ chức điều hành công việc hiệu quả.
Gắn với sắp xếp lại tổ chức bộ máy tinh gọn, hiệu lực, hiệu quả.
Theo tinh thần nghị quyết 18 của Trung ương, chủ động ngăn chặn.
Đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức, lối sống.
và những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Tại kỳ họp này, Hội đồng nhân dân tỉnh Phú Thọ cũng sẽ tiến hành lấy phiếu tín nhiệm.
Các chức danh do Hội đồng Nhân dân tỉnh bầu và thông qua một số nghị quyết quan trọng.
Tiếp tục thông tin về tình hình hậu quả do mưa lũ gây ra tại các địa phương miền Trung nước ta.
Hiện tình trạng ngập nặng vẫn đang tiếp diễn trên địa bàn tỉnh Bình Định.
Nhiều khu vực bị ngập lụt và chia cắt, giao thông đi lại rất khó khăn.
Theo ghi nhận của phóng viên, sáng ngày 10 tháng 12, nước ngập sâu ở khu vực cầu Đôi.
Đường Hùng Vương, một trong hai trục đường chính nối từ quốc lộ 1A vào thành phố Quy Nhơn.
Nhiều người từ các khu vực vào trung tâm thành phố để đi làm đã bị hư hỏng ô tô.
Xe máy phải dắt bộ qua đoạn lụt.
Bà con này cũng chở đi một chuyến là 20 ngàn, đi cũng chở cho bà con qua lại.
Như cúp nước cúp điện hôm giờ rồi, rồi bắt đầu là mình lấy xuồng mình chở hai đứa nhỏ nó ra nó đi học ở trường.
Bắt đầu là chiều nay là nấu mì tôm, mình chạy qua nhà của quen nấu mì tôm.
Ngoài đường Hùng Vương, tại thành phố Quy Nhơn, nước đã tràn qua các đường giao thông.
Gây ngập lụt tại các xã Phước Mỹ, phường Bùi Thị Xuân, phường Trần Quang Diệu.
Phường Nhân Bình, phường Nhân Phú.
Đến chiều ngày 10 tháng 12.
Thì lượng nước đang rút dần.
Không chỉ có thành phố Quy Nhơn, huyện Tuy Phước cũng bị ngập lụt ở một số xã.
Nước tràn qua đường làm chia cắt giao thông.
Để bảo đảm an toàn cho học sinh vùng lụt nặng.
Sở Giáo dục và Đào tạo Bình Định đã cho khoảng 238 học sinh trên toàn tỉnh.
được nghỉ học ngày mười tháng mười hai.
Riêng các huyện An Lão, Hoài Ân.
Hoài Nhơn và thị xã An Nhơn.
Thì 100% học sinh được nghỉ học.
Mưa lớn cũng đã khiến cho một người thiệt mạng.
Và gây ngập úng tại nhiều khu vực của tỉnh Thừa Thiên Huế.
Để tăng cường ứng phó.
Ban phòng chống lụt bão và tìm kiếm cứu nạn của tỉnh.
Đã phát đi công điện.
Nhắc nhở các địa phương nêu cao tinh thần cảnh giác.
Sẵn sàng đối phó với những tình huống thiên tai.
Vào khoảng 12 giờ trưa nay.
Anh Nguyễn Thế Công, 21.
Tuổi, trú tại.
Thị xã Hương Trà, huyện Hương Trà, tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đang trên đường về nhà thì bị nước lũ cuốn trôi.
Chính quyền địa phương đã huy động lực lượng tìm kiếm.
Đến 17 giờ cùng ngày vẫn chưa có kết quả.
Thống kê của cơ quan dự báo khí tượng thủy văn.
Lượng mưa đo được tại nhiều nơi trong tỉnh Thừa Thiên Huế.
Trong ngày mười tháng mười hai.
Phổ biến ở mức 100 một trăm năm mươi mm.
Và sẽ còn tăng lên trong những ngày tới.
Trước tình hình trên.
Sở Giáo dục Đào tạo tỉnh Thừa Thiên Huế.
Đã chỉ đạo cho phòng giáo dục các huyện.
Căn cứ tình hình thực tế ở địa phương.
Chủ động cho học sinh nghỉ học.
Và tình trạng ngập trong biển nước.
Cũng đang làm đảo lộn cuộc sống của người dân.
Tại thành phố Đà Nẵng.
Hôm nay, cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an thành phố.
Đã phải huy động lực lượng để giải cứu.
Hàng loạt ô tô và xe máy bị ngập.
Trong các hầm chung cư.
Trước đó, do đợt mưa lớn kéo dài từ đêm ngày tám tháng mười hai.
Đã khiến cho khu vực hầm.
Của khu trung cư cao cấp Hoàng Anh Gia Lai.
Bị nước tràn vào.
Hàng chục xe ô tô và nhiều xe máy để dưới hầm.
Đã bị ngập sâu trong nước.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Đã huy động nhiều cán bộ chiến sĩ.
Cùng hai xe chữa cháy và máy bơm.
Tiến hành bơm nước ra khỏi hầm.
Tuy nhiên, do lượng nước ngập trong hầm quá nhiều.
Cộng với thời tiết tại Đà Nẵng tiếp tục có mưa lớn.
Nên thời gian bơm nước ra khỏi hầm.
Sẽ mất nhiều thời gian hơn dự kiến.
Không chỉ tại các khu dân cư.
Mà tình trạng ngập sâu cũng xảy ra.
Trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua thành phố Đà Nẵng.
Còn các tuyến dẫn đường sắt.
Vào nhà ga cũng đã bị cô lập.
Nhiều đoàn tàu đã phải hủy chuyến.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Phải thường xuyên túc trực tại các điểm sạt lở.
Và ngập sâu để phân luồng giao thông.
Bảo đảm an toàn cho người dân.
2 ngày qua, mưa vẫn không ngớt trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn qua địa phận thành phố Đà Nẵng.
Khiến nhiều phương tiện khó khăn.
Khi lưu thông qua những chỗ ngập sâu.
gây ách tắc và tiềm ẩn nhiều nguy cơ tai nạn giao thông.
Lực lượng cán bộ, chiến sĩ.
Trạm cảnh sát giao thông Cửa Ô, Hòa Phước.
Đã túc trực thường xuyên để hướng dẫn.
Điều độ các phương tiện lưu thông trên tuyến.
Để đảm bảo thông suốt trên tuyến quốc lộ 1A.
Thì ban chỉ huy trạm cảnh sát giao thông cửa Hòa Phước.
Đã triển khai lực lượng.
Ra để hướng dẫn.
Một số cái điểm thường xuyên ngập úng.
Triển khai lực lượng ra.
Để đảm bảo hướng dẫn.
Và đảm bảo cho an toàn.
Được giao thông được thông suốt.
Trên tuyến quốc lộ 1A.
Đến 16 giờ chiều ngày 10 tháng 12.
Các chuyến tàu thống nhất Bắc Nam.
Xuất phát từ ga Đà Nẵng.
vẫn nằm chờ nước rút.
Cảnh sát giao thông đường sắt.
Đã phối hợp với lực lượng điều hành nhà ga.
Thường xuyên có mặt ở các điểm ngập sâu.
Để thông báo điều độ và hỗ trợ nhân dân.
Khắc phục sự cố sạt lở, động viên hành khách đợi tàu.
Mình thì đi về Nha Trang thôi.
Nhưng mà thấy.
Nói chung ở đây an ninh trật tự thì nó tốt.
So với thành phố Đà Nẵng là tốt hơn nhiều thành phố khác.
Nhưng mà có một cái là.
Do cái lượng mưa nó nhiều quá.
Rồi đường xá nó bị nghẹt.
Cống nhiệt độ ấy.
Cho nên xe cộ sẽ di chuyển tới trễ.
Vì thế nên.
Bắt buộc phải chờ thôi.
Hiện nay là riêng khu vực đường sắt.
Cây số 79.

Có hai điểm sạt lở, nói chung chiều dài.
Khoảng chừng là mỗi vị trí vậy là.
Khoảng hơn 10 mét, sâu như vậy là.
Nhưng mà khối lượng thì bây giờ là.
Hiện nay thì.
Để đảm bảo an toàn, chúng tôi đang đình chỉ.
Không cho chạy tàu và tiếp tục.
Sắp đến sẽ tiếp tục là điều quân.
Vật tư vật liệu.
Để mình xử lý sự cố.
Trong vòng thời gian nhanh nhất.
Tình hình mưa lũ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Lực lượng công an thành phố Đà Nẵng.
Đã triển khai 100% quân số.
Bảo đảm an ninh trật tự, phân luồng giao thông.
Tại các vùng nội đô bị ngập sâu.
Và giữ giao thông thông suốt trên các tuyến đường.
Huyết mạch qua địa bàn thành phố.
Chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, nước Nga đã vượt Anh.
Để trở thành nhà sản xuất vũ khí lớn thứ hai.
Trên thế giới, chỉ sau Mỹ.
Đây là một nội dung trong bản báo cáo.
Vừa được Viện Nghiên cứu Hòa bình Quốc tế.
Stockholm công bố.
Theo báo cáo, các công ty Nga đã cho thấy.
Mức tăng trưởng mạnh trong hoạt động bán vũ khí.
Kể từ năm 2011.
Cũng chính là thời điểm Moscow bắt đầu tăng cường.
Mua khí tài để hiện đại hóa lực lượng vũ trang.
Mỹ vẫn là quốc gia đi đầu về sản xuất.
Và bán vũ khí.
Với 42 công ty lọt vào top 100.
Tổng doanh thu của những công ty này.
Lên tới 226,6 tỷ đô la Mỹ.
Trong đó Lockheed Martin tiếp tục là nhà sản xuất.
Vũ khí lớn nhất thế giới trong năm hai nghìn mười chín.
Dù bị Nga chiếm vị trí số 2.
Anh vẫn là nước sản xuất vũ khí lớn nhất Tây Âu.
với doanh thu 35,7 tỷ đô la Mỹ.
Chính phủ Nhật Bản đã quyết định đưa.
Tập đoàn Huawei và ZTE của Trung Quốc.
Ra khỏi danh sách các.
Nhà cung cấp khi mua sắm công.
Quyết định này diễn ra trong bối cảnh.
Mỹ và một số nước đã cấm.
Hai tập đoàn này cung cấp các sản phẩm.
Vì lo ngại vi phạm về an ninh mạng.
Theo các nguồn tin.
Các quan chức an ninh của Nhật Bản đã nhất trí.
Với kế hoạch đưa Huawei và ZTE ra khỏi.
Danh sách các nhà cung cấp khi mua sắm công.
Động thái của Nhật Bản được đưa ra.
Sau khi Mỹ đề nghị các nước đồng minh.
Tránh sử dụng các sản phẩm của hai tập đoàn trên.
Vì những sản phẩm này có thể chứa những loại virus.
Thường được dùng để tấn công mạng.
Trước đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc đã bày tỏ.
Đặc biệt lo ngại về thông tin Nhật Bản.
Có kế hoạch cấm các cơ quan chính phủ mua thiết bị.
Của hai tập đoàn công nghệ viễn thông Huawei và.
Người phát ngôn của Thủ tướng Anh Theresa May.
Một lần nữa tái khẳng định.
Cuộc bỏ phiếu quan trọng.
Tại Quốc hội về thỏa thuận Brexit.
Sẽ diễn ra theo đúng như kế hoạch.
Trong tuyên bố mới nhất.
Người phát ngôn của Thủ tướng cho biết.
Thủ tướng Theresa May sẽ tổ chức một cuộc họp.
Trực tuyến để cập nhật tình hình Brexit.
Cho đội ngũ nội các sau khi bà có.
Các cuộc thảo luận với một số lãnh đạo châu Âu.
Vào cuối tuần qua. Theo quan chức này.
Trong hai ngày mùng 8 và mùng 9 tháng 12.
Thủ tướng Theresa May đã gặp gỡ các lãnh đạo châu Âu.
Trong đó có Chủ tịch Hội đồng châu Âu.
Donald Tusk, Chủ tịch Ủy ban châu Âu.
Jean Claude Juncker, Thủ tướng Cộng hòa.
Ireland Leo Varadkar, Thủ tướng Đức.
Angela Merkel và Thủ tướng Hà Lan.
Mark Rutte. Trước đó, một số tờ báo của Anh.
Đưa tin Thủ tướng May đã triệu tập.
Cuộc họp với các bộ trưởng để ra quyết định.
Về việc liệu có nên tổ chức cuộc bỏ phiếu.
Tại Quốc hội về thỏa thuận Brexit hay không.
Quý vị khán giả thân mến.
Chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.